Xin chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay ngày mai tại các tỉnh miền Bắc.
Không khí lạnh tiếp tục dồn xuống phía Nam.
Nên trời vẫn ở ngưỡng rét.
Có nơi rét đậm, đặc biệt về đêm và sáng.
Nhiệt độ thấp nhất giảm xuống ngưỡng từ 11 đến 14 độ.
Vùng núi từ 9 đến 11 độ.
Vùng núi cao như Sapa, Lào Cai, Mẫu Sơn, Lạng Sơn.
Có thể giảm xuống dưới ngưỡng 6 độ.
Và ban ngày trời có nắng hanh.
Nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là 21 hai mươi bốn độ.
Riêng một số nơi thuộc Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên.
Nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng 25 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ.
Do tác động của không khí lạnh.
Nên mưa sẽ duy trì chủ yếu tại các tỉnh.
Từ Quảng Trị trở vào đến Khánh Hòa.
Có mưa vừa mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thời gian mưa tập trung chủ yếu về đêm và sáng.
Các khu vực khác sẽ có mưa vài nơi.
Còn về nhiệt độ trong ngày mai.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ giao động từ 20 đến 23 độ.
Còn đối với các tỉnh.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nhiệt độ là 23 đến 28 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ.
Đang có thời tiết điển hình của mùa khô.
Phổ biến không mưa và có nắng vào ban ngày.
Với các tỉnh Tây Nguyên.
Trời ngưỡng rét về đêm và sáng.
Ban ngày trời khô ráo.
Với nắng lên.
Nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng.
Là 26 đến 29 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ.
Trời phổ biến có nắng vào ban ngày.
Với nhiệt độ ban trưa ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên tại khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Khu vực giữa Biển Đông.
Và vùng biển phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 3 đến 6 mét.
Biển động mạnh.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông sẽ có mưa vài nơi.
Tại khu vực Nam Biển Đông có mưa rông.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở mức là 24 đến 28 độ.
Khu vực Hà Nội ít mây.
Đêm không mưa, ngày nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ từ 11 đến 24 độ.